Bắt đầu từ ngày hôm nay, mức phí qua hầm đèo Cả chính thức được điều chỉnh.
Theo đó, mức phí sau điều chỉnh thấp nhất là 90.000 đồng một lượt và cao nhất là 240.000 đồng một lượt.
Và theo ghi nhận, trong ngày đầu thay đổi giá dịch vụ thì các phương tiện vẫn lựa chọn lưu thông qua đường hầm đèo Cả.
Công trình hầm đường bộ đèo Cả có tổng chiều dài 13,2 km, trong đó hầm đèo Cả dài 4.125 m, hầm Cổ Mã dài 500 m, cầu và đường dẫn dài 9 km.
Quy mô toàn tuyến được thiết kế theo tiêu chuẩn đường cao tốc với vận tốc thiết kế 80 km một giờ.
Dự án có tổng mức đầu tư hơn 11.300 tỷ đồng.
Sau khi đưa vào khai thác, thời gian lưu thông được rút ngắn từ 45 phút đường đèo xuống chỉ còn hơn 10 phút qua hầm.
Bình quân mỗi ngày có khoảng 5.800 lượt phương tiện qua lại hầm.
Hầm đèo Cả và Cổ Mã được đưa vào sử dụng đã xóa đi các cung đường hiểm trở cuối cùng dọc giải đất miền Trung.
Góp phần tạo nên liên kết vùng kinh tế trọng điểm Nam Trung Bộ, tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm an ninh quốc phòng toàn bộ khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.